Để chuẩn bị cho đại hội đại biểu cấp cơ sở, hướng tới đại hội đại biểu cấp quận, huyện và thành phố.
Ngay từ đầu tháng 3, thành phố Đà Nẵng đã đồng loạt triển khai đại hội tri bộ đảng các khu dân cư.
Kỳ vọng Đại hội Đảng thành công từ cấp cơ sở.
Thành phố Đà Nẵng căn cứ chỉ thị 35 của Bộ Chính trị, Đại hội đại biểu Đảng cấp cơ sở sẽ diễn ra vào tháng 4 năm 2020.
và hoàn thành trước ngày 30 tháng sáu.
Đại hội đại biểu Đảng bộ cấp quận, huyện và Đại hội đại biểu Đảng bộ cấp trên sẽ diễn ra từ ngày 30 tháng 6.
Và dự kiến hoàn thành trước 30 tháng 8 năm 2020.